Tình hình dịch bệnh có chiều hướng phức tạp trở lại trong khi Tết lại đang đến gần.
Nỗi lo vì dịch bệnh mà không thể trở về quê sum họp gia đình đang là nỗi bận tâm của không ít những người con xa quê.
Cùng với đó, những quy định cách ly của địa phương liên tục thay đổi cũng khiến người dân phân vân.
Không biết có nên về quê đón Tết hay không.
Thúy là nhân viên ngân hàng tại thành phố Hồ Chí Minh. Cuối năm luôn là thời điểm bận rộn nhất.
Nên mọi năm cô đều về quê ăn Tết vào ngày 28 đến 29 tháng Chạp, thời gian nghỉ cũng không được nhiều.
Đến ngày mùng 4 mùng 5, cô đã chuẩn bị vào lại thành phố, quay lại với công việc.
Năm nay do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, nhiều địa phương ra quy định cách ly ít nhất 7 ngày.
Với người dân về từ vùng dịch, đặc biệt ở các tỉnh phía Nam, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Quy định này khiến những lao động xa quê như Thúy phải cân nhắc lại.
Quyết định đón Tết cùng gia đình.
Mình chỉ được nghỉ Tết khoảng một tuần nhưng buộc cách ly 7 ngày, chưa kể thời gian di chuyển.
Tính ra thời gian nghỉ không đủ để cách ly y tế tại nhà, như vậy thì chẳng ai dám về, Thúy nói.
Tương tự, Thúy kể nhiều bạn bè đồng nghiệp của cô cũng đang xem xét ở lại thành phố Hồ Chí Minh trong dịp Tết Nguyên đán.
Trước mắt, chưa ai dám đặt hay mua vé tàu xe, máy bay về quê vì không lường trước được tình hình dịch bệnh.
Cũng như các quy định cách ly y tế của địa phương.
Những ngày gần đây.
Khi quê nhà Cà Mau ghi nhận số ca nhiễm tăng mạnh, có ngày đứng đầu cả nước về số ca dương tính mới.
Kiều Anh, sinh viên năm cuối Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Tp Hcm, rơi vào trạng thái bất an.
Mình liên tục theo dõi thông tin để đặt vé máy bay, nhưng đến giờ vẫn không thể chắc chắn có thể về hay không.
Khi tình hình càng phức tạp, những cuộc gọi về nhà cũng có cảm giác nặng nề hơn, mọi người đều lo lắng.
Về quê sẽ phải cách ly tại nhà 7 ngày nên Kiều Anh sẽ sắp xếp lịch để về sớm hơn.
Mọi năm cô thường về nhà những ngày.
Cận Tết không bao giờ phải đắn đo chuyện phương tiện đi lại hay thời gian.
Năm nay thì khác, mình chuẩn bị kế hoạch sớm hơn cả vài tháng, sợ đi xe khách có thể lây nhiễm bệnh nên mình chọn đi máy bay.
Ở nhà còn có ông bà, trẻ nhỏ nên mình hạn chế mọi trường hợp có thể gây lây nhiễm, không dám tụ tập hay đi du lịch trong thời gian này.
Năm nay, Kiều Anh quyết định sẽ đón một cái Tết dài ngày, dành thời gian để thực sự sum vầy với gia đình.
Cô đã sắp xếp để bàn giao lại hết công việc, sẽ ở lại quê khoảng một tháng cho đến kỳ thực tập vào tháng 3.
Điều mình sợ nhất lúc này là dịch căng thẳng, quê mình có thể phong tỏa và không thể về.
Cảm giác không biết ngày mai sẽ có chuyện gì xảy đến, mình chỉ muốn được bình an về sum họp với gia đình thôi.
Trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội vừa qua, Sở Y tế cho biết giai đoạn trước khi thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ.
Trung bình mỗi ngày, thành phố ghi nhận 21,75 ca covid mười chín.
Có 1.320 ca ngoài cộng đồng, chiếm 30,6%.
Giai đoạn từ ngày 11 tháng 10 thực hiện nghị quyết 128 đến nay, ghi nhận 3.148 ca mắc, tương đương trung bình 78,7 ca một ngày.
Trong đó có 987 ca ngoài cộng đồng, chiếm ba mươi một.
Về công tác tiêm chủng, đến nay thành phố đã tiêm được 11.445.016 mũi.
Trong đó có 6 128 300 mũi một, đạt.
93,65% dân số trên 18 tuổi và 70,44% tổng dân số. Có 5.316.716 mũi 2, đạt 81,25% dân số trên 18 tuổi và 61,1% tổng dân số.
Tỷ lệ người trên 50 tuổi tiêm mũi 1 là 87,24% và mũi 2 là bảy mươi bảy.
Hiện tại thành phố đang cách ly 7.793 trường hợp là các F1 và người nhập cảnh tại 25 cơ sở cách ly tập trung.
Các quận huyện đã rà soát.
Lập danh sách thành lập các khu cách ly tập trung nhằm nâng công suất lên 100.000 chỗ.
Đến nay có 30 trên 30 quận huyện thị xã đã xây dựng phê duyệt kế hoạch, phương án triển khai trạm y tế lưu động.
Tại 508 xã, phường, thị trấn.
Dự kiến mỗi thôn xóm cụm dân cư phải có một địa điểm sẵn sàng đáp ứng công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Kết luận phiên họp, ông Nguyễn Văn Phong, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu các đơn vị địa phương.
Tăng cường nhận thức trong tình hình mới, thực hiện nghiêm túc nghị quyết 128, phù hợp với thực tiễn của thành phố và từng địa phương.
Trước thực tế tốc độ lây lan rộng, nhất là các ca trong cộng đồng không xác định được nguồn lây.
Và dự báo ca bệnh COVID-19 sẽ tăng cao trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán sắp tới.
Thành phố đã giao cho Sở Y tế và các đơn vị xây dựng kịch bản khi có 100 ca bệnh.
Và đề nghị cần phải chủ động, chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.
Và cái Tết sắp tới đây sẽ là cái Tết rất khó khăn của bà con.
Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi đã trao đổi như vậy khi nhận định vẫn còn một bộ phận người dân chưa có việc làm, chưa có thu nhập.
Vừa qua, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cùng các đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm.
Đã có buổi làm việc với Ubnd tp hcm về giám sát công tác phòng chống dịch.
Tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và ngân sách thành phố năm 2021.
Phát biểu tại buổi giám sát, Chủ tịch UBND tp hcm Phan Văn Mãi cho biết.
Thời gian qua, thành phố đã tập trung xây dựng chiến lược và phục hồi kinh tế trong tình hình mới.
Trong chiến lược này có 11 chiến lược thành phần.
Thành phố đang hoàn thiện và cùng xây dựng kế hoạch triển khai và bổ sung nội dung về tổng kết đánh giá.
Rút ra bài học về phòng chống dịch vừa qua.
Từ đó thành phố xây dựng phương án tổng thể về phòng chống dịch trong thời gian tới.
Dự kiến phương án sẽ được hoàn thành trong tháng 10. Trong.
Chiến lược trụ cột để phục hồi kinh tế, ông Mãi cho biết, Thành phố Hồ Chí Minh xác định trụ cột đầu tiên là y tế.
Trong đó tập trung xây dựng hệ thống giám sát và cảnh báo dịch, các cơ sở dữ liệu phòng chống dịch.
Cùng với đó, tập trung củng cố hệ thống y tế cơ sở, làm tốt việc chăm sóc sức khỏe cho nhân dân nói chung.
Và điều trị f từ sớm.
Chiến lược trụ cột thứ hai là an sinh xã hội, tiếp tục triển khai các hoạt động chăm lo cho người dân.
Theo ông Mãi, khi kinh tế đang phục hồi, vẫn còn một bộ phận người dân chưa có việc làm, chưa có thu nhập.
Và cái Tết sắp tới đây sẽ là cái Tết rất khó khăn của bà con.
Ông Mãi trăn trở và cho biết, sau dịch, những tổn thương về tinh thần tâm lý của người dân cũng cần được thành phố chăm lo.
Đặc biệt là người già neo đơn do mất người thân và trẻ em mồ côi.
trong đó bắt đầu từ tuần sau ubnd tp hcm và hội phụ nữ tp hcm sẽ phối hợp với hội doanh nhân trẻ
triển khai gói chăm lo
Và Hội Phụ nữ thành phố sẽ phối hợp với Hội Doanh nhân trẻ triển khai gói chăm lo cho hơn 1.000 trẻ em mồ côi.
Thành phố cũng triển khai thêm chương trình nhà ở giá rẻ, tạo cơ hội cho người dân có thu nhập thấp được tiếp cận với giá phù hợp.
Chiến lược trụ cột thứ ba là về phục hồi kinh tế.
Về chiến lược trụ cột này, ông Mãi cho biết đã giao Viện Nghiên cứu và Phát triển Tp hcm cùng các sở ngành.
Triển khai chương trình phục hồi kinh tế trong thời gian tới.
Liên quan đến việc mở cửa lại trường học, ông Mãi cho biết đây là việc tp hcm rất mong muốn nhưng vẫn cần thận trọng.
Hiện thành phố đang tập trung chỉnh sửa cơ sở vật chất của các trường học do thời gian vừa qua trưng dụng các trường học làm cơ sở thu dung.
Ông cho biết, ngày 11 tháng 10, trường tiểu học xã đảo Thạnh An và trường trung học cơ sở trung học phổ thông xã đảo Thạnh An.
Đã được Thường trực UBND tp đồng ý thí điểm mở lại ở khối lớp 1, 2, 6, 9 và lớp 12 để xây dựng trường.
An toàn, sau đó nhân ra các địa bàn khác.
Người đứng đầu chính quyền tp hcm cho biết, nhiều lần thành phố đề nghị Bộ Y tế tiêm vaccine cho học sinh để từng bước mở cửa lại trường học.
Thành phố cũng cố gắng thực hiện việc này trước học kỳ 2 và chậm nhất là trong học kỳ 2.
Tuy nhiên, sẽ còn tùy thuộc vào tình hình dịch bệnh, ông Mãi cho biết.
Phát biểu tại buổi giám sát, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ với những mất mát đau thương mà thành phố Hồ Chí Minh đã gánh chịu trong đại dịch.
Nhưng với sự nỗ lực lớn của cả hệ thống chính trị và người dân, thành phố Hồ Chí Minh đã vượt qua được thời điểm khó khăn, thử thách nhất trong việc bảo vệ sức khỏe và tính mạng của người dân.
Bước sang giai đoạn mới, Chủ tịch nước đồng tình với việc chuyển đổi chiến lược từ Zero Covid sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và khôi phục phát triển kinh tế.
Tp hcm cần hiểu rõ ràng, nhất quán quan điểm này để huy động nguồn lực từ người dân, doanh nghiệp cùng tham gia vào quá trình phục hồi kinh tế.
Sống chung với COVID-19 cần những phương thức phù hợp để tránh lây lan dịch bệnh. Điều kiện quan trọng nhất là vaccine và biện pháp 5K, ông Nguyễn Xuân Phúc nói.
Để từng bước phục hồi nền kinh tế, điều kiện tiên quyết của thành phố là kiểm soát tốt dịch bệnh.
Do vậy, ông đề nghị tp hcm cần xây dựng những biện pháp quản lý rủi ro, đánh giá, giám sát nhằm giảm thiểu tác động của dịch bệnh tới thành phố trong thời gian trước mắt.
Nếu tiếp tục đóng cửa, thành phố sẽ không chịu nổi.
Không chỉ mang tới hậu quả là kinh.
Tế tăng trưởng âm mà còn dẫn đến những điều tồi tệ hơn.
Hậu quả ngắn hạn là phá sản hàng loạt doanh nghiệp, hàng triệu người mất việc làm, sang chấn tâm lý nặng nề do đại dịch, Chủ tịch nước nói.
Trong thời gian tới, Chủ tịch nước đề nghị tp hcm tập trung vào 5 nhiệm vụ thiết yếu trong việc khôi phục kinh tế.
Trong đó ông nhấn mạnh đến việc tạo mọi điều kiện đưa người lao động trở lại.
Tôi tin rằng khi bà con về thăm quê hương, trong 100 người sẽ có khoảng 30 người ở lại quê, nhưng 70 người sẽ quay lại thành phố.
chúng ta thay đổi
Tạo mọi điều kiện, ví dụ như bà con về quê đến hẹn tiêm vaccine mũi 2 thì hãy đến thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh sẵn sàng tiêm mũi 2 cho bà con. Đồng thời là những điều kiện về nhà ở, phúc lợi, gói an sinh.
Chủ tịch nước nói và đề nghị Tp hcm cần phối hợp với các tỉnh thành trong việc đưa người lao động trở lại, đào tạo kết nối người lao động với doanh nghiệp.
Ngoài ra, Chủ tịch nước cũng đề nghị thành phố cần tiếp tục đảm bảo an sinh xã hội cho người dân trên địa bàn.
Trong đó nhóm đối tượng tổn thương bởi dịch bệnh, người ảnh hưởng sức khỏe, tinh thần cần tiếp tục được tạo điều kiện hỗ trợ bằng các nguồn lực.